Ngày 28 tháng 9, Tổng cục Thống kê họp báo công bố số liệu thống kê kinh tế xã hội quý 3 và 9 tháng năm 2000.
Theo đó, tổng sản phẩm trong nước GDP 9 tháng năm 2019 tăng 6,98% so với cùng kỳ năm trước.
Đây là mức tăng cao nhất của 9 tháng trong 9 năm gần đây.
Cụ thể, GDP quý 3 năm 2019 ước tính tăng 7,31% so với cùng kỳ năm trước.
Đóng góp tích cực vào mức tăng trưởng chung.
Tính chung 9 tháng năm 2019, GDP ước tính tăng 6,98% so với cùng kỳ năm trước.
Theo Tổng cục Thống kê, động lực chính của tăng trưởng kinh tế 9 tháng năm nay là ngành công nghiệp chế biến, chế tạo và các ngành dịch vụ thị trường.
Trong đó công nghiệp chế biến chế tạo tăng 11,37%, bán buôn bán lẻ tăng 8,31.
Hoạt động tài chính ngân hàng và bảo hiểm tăng 8,19%, ngành vận tải kho bãi tăng 7,8.
Thông tin và truyền thông tăng 7,6.
Về chỉ số tiêu dùng, bình quân 9 tháng năm 2019, CPI tăng 2,5% so với cùng kỳ năm 2018.
Lạm phát cơ bản bình quân 9 tháng năm 2019 tăng 1,91% so với bình quân cùng kỳ năm 2018.
Cho thấy chính sách tiền tệ vẫn đang được điều hành ổn định.